Tối ngày 28 tháng 1, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có thông báo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đó, trong tuần qua, Hà Nội có 13 xã phường thị trấn được đánh giá cấp độ dịch ở mức cấp độ 3.
Phân bố theo 10 quận huyện như Ba Đình, Trương Mỹ, Đống Đa, Nam Từ Liêm.
Hiện Hà Nội có 517 đơn vị đạt cấp độ 1, tương ứng với màu xanh, nguy cơ thấp.
Chín đơn vị đạt cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình, 13 đơn vị đạt cấp độ 3 màu cam, nguy cơ cao.
Và không có địa bàn nào cấp độ 4 màu đỏ nguy cơ rất cao.